Mới đây, hệ thống dừng chờ xe buýt mới đã được thiết kế đồng bộ và hiện đại theo tiêu chuẩn châu Âu.
Vừa đáp ứng yêu cầu về mỹ quan đô thị, vừa góp phần nâng cao trải nghiệm của người dân.
Khi sử dụng dịch vụ vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt.
Các điểm dừng chờ được ví như cầu nối đưa người dân đến với vận tải công cộng.
Để khắc phục những hạn chế trước đây, nhiều điểm chờ xe buýt hiện đại đã được thay thế cho các cột biển báo xe buýt.
Với lộ trình di chuyển rõ ràng, hệ thống bóng điện chiếu sáng vào ban đêm bằng năng lượng mặt trời.
Đã tạo thuận lợi cho hành khách đọc thông tin tuyến và xe buýt khi ra vào điểm.
Rất là tiện lợi cho người dân mỗi khi mà chờ đón xe buýt thì mà có cái điểm xe buýt như thế thì chúng tôi rất là ủng hộ.
Phố là đẹp mà văn minh, người dân cũng được hưởng những cái lợi ích ấy.
Tôi thấy rất là thuận tiện, rất là văn minh mà làm cho cái người đi lại là rất là dễ dàng.
Từ những phản hồi tích cực sau khi thí điểm, việc xây dựng đồng bộ những điểm chờ xe buýt mới sẽ được triển khai.
Nhằm nâng cao chất lượng dịch vụ vận tải công cộng bằng xe buýt.
Tới đây, đến năm 2025, sẽ có từ 2.500 đến 2.700 điểm dừng xe buýt được xây dựng theo hướng hiện đại hơn.
Chiếu sáng bằng năng lượng mặt trời.
Cái nhà chờ đó nó là phải sát vỉa hè, rồi nó có cái độ cao thấp của nó.
Phù hợp với cái độ cao thấp của cái sàn xe buýt.
Cái cấu tạo của cái xe buýt, cái bậc lên xuống xe buýt nó phải phù hợp với cái điều kiện của người dân.
Thì tôi thấy rằng chúng ta chỉ làm một cái việc như thế thì là cải thiện cái đời sống của người dân ở khi đi lại bằng xe buýt.
Việc xây dựng những điểm chờ xe buýt mới hứa hẹn sẽ khắc phục những hạn chế và tồn tại trong đầu tư và quản lý hệ thống nhà chờ xe buýt hiện nay.
Từ đó thu hút người dân đến với vận tải công cộng nhiều hơn.
Dần bỏ xe cá nhân, qua đó giảm thiểu ùn tắc giao thông tại Hà Nội.